Từ phía nhân dân. Trong những năm qua, mạng lưới y tế cơ sở ở Việt Nam đã được củng cố, phát triển.
Việt Nam được quốc tế đánh giá là một trong số ít quốc gia có mạng lưới y tế rộng khắp tới tận thôn, bản.
Và đang là mô hình mà nhiều nước trên thế giới quan tâm, học hỏi kinh nghiệm.
Hiện nay, cả nước có hơn 700 trung tâm y tế huyện, quận, thị xã, hơn 11.100 trạm y tế xã, phường, thị trấn.
Trong đó có hơn 60% số trạm y tế.
Đã đạt tiêu chí quốc gia về y tế giai đoạn 2010-2020.
Số xã có trạm y tế hoặc có phòng khám đa khoa khu vực liên xã.
Số trạm y tế xã có các bác sĩ làm việc, bao gồm cả bác sĩ làm việc lâu dài và bác sĩ tuyến trên luân phiên về làm việc 2-3 ngày trong tuần.
96% số trạm y tế xã có nữ hộ sinh, y sĩ sản nhi.
Và hơn 95% số thôn bản có nhân viên y tế thôn bản hoặc cô đỡ thôn bản.
Hiện nay là tập trung cho y tế cơ sở.
Nếu như cách đây độ 1-2 năm thì chúng ta tập trung cho khám chữa bệnh, nhưng bây giờ đổi mới khám chữa bệnh thì bây giờ tập trung đi cơ sở.
Ý thức của người dân bây giờ cũng cao hơn.
Cái ý thức phòng bệnh người ta cũng cao hơn.
Thế và cái nhu cầu của người ta cũng lớn hơn.
Để nâng cao chất lượng y tế cơ sở, giảm tải cho tuyến trên.
Bộ Y tế đề xuất nhiều giải pháp tạo cơ chế thông thoáng nhằm xây dựng mô hình điểm 26 trạm y tế hoạt động theo nguyên lý y học gia đình tại 8 tỉnh thành phố, từ đó nhân rộng trên cả nước.
Mô hình trạm y tế theo nguyên lý y học gia đình dựa trên các nguyên tắc liên tục, toàn diện, lồng ghép, phối hợp, dự phòng, gia đình, cộng đồng sẽ giúp nâng cao chất lượng khám chữa bệnh cho người dân một cách hiệu quả.
Về cái hoạt động của các trạm y tế xã phường theo nguyên lý y học gia.

Là một trong 8 tỉnh thành phố được lựa chọn thực hiện đề án xây dựng và phát triển mạng lưới y tế cơ sở trong tình hình mới, thực hiện mô hình điểm trạm y tế xã, phường.
Sở Y tế Hà Tĩnh đã triển khai 4 mô hình trạm y tế điểm, gồm thị trấn Phố Châu, xã Sơn Tây, xã Sơn Diệm và xã Sơn Kim 1.
Tuy còn những khó khăn nhất định, nhưng bước đầu mô hình này đã nâng cao chất lượng dịch vụ y tế ngay từ tuyến.
Cơ sở. Là một trong 26 trạm y tế được Bộ Y tế chọn xây dựng điểm trong cả nước.
Trạm y tế xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh không ngừng đổi mới, nâng cao chất lượng khám và điều trị.
Thực hiện tốt chăm sóc sức khỏe ban đầu cho người dân vùng biên giới Việt Lào, đáp ứng sự hài lòng của người bệnh, người dân.
Ông Nguyễn Đức Thắng, 70 tuổi, ở thôn An Sú, xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn, bị tăng huyết áp hơn 10 năm nay.
Trước đây ông thường phải lên bệnh viện cửa khẩu quốc tế Cầu Treo, cách nhà gần 10 km để khám và lấy thuốc điều trị.
Đường xá đi lại khó khăn, mùa gió rét ở vùng miền núi heo hút lại càng khó khăn gấp bội.
Từ năm 2019, trạm y tế Sơn Kim 1 triển khai quản lý điều trị bệnh tăng huyết áp theo nguyên lý y học gia đình tại trạm.
Ông là những người đi đầu trong việc đăng ký khám, quản lý điều trị bệnh tăng huyết áp tại đây.
Hàng tháng, ông cùng mọi người được khám, tư vấn sức khỏe, được cấp thuốc đều đặn.
Không thể nói hết niềm vui của những người bệnh như ông.
Bản thân tôi cảm thấy như thế, từ khi là khám đến giờ là cứ thăm khám lấy thuốc chừng khuyên, đặc biệt điều trị áp huyết thì tôi không phải đi bệnh viện cửa khẩu mấy.
Nếu đến bệnh viện cửa khẩu là tôi phải nằm điều trị.
Nhưng mà xuống thăm khám để lấy thuốc thì tôi có lẽ tôi lấy đây hơn, bởi vì đây gần.
Hoặc là có nhiều cái trường hợp đột xuất.
Như thế ví dụ có gì căng thẳng, rối loạn tuần hoàn não thì có thể là mình vào đây tư vấn thì cấp thuốc sẽ tiêm.
Cùng với phong trào xây dựng nông thôn mới gắn với thực hiện chuẩn quốc gia y tế xã.
Thời gian qua, trạm y tế Sơn Kim 1 được chính quyền địa phương và ngành chức năng quan tâm, đầu tư hỗ trợ về mọi mặt.
Đặc biệt năm 2018, trạm được Bộ Y tế chọn là một trong 26 điểm y tế xây dựng điểm trên.
Cả nước.
Trạm được đầu tư sửa chữa, nâng cấp cơ sở hạ tầng khang trang, sạch đẹp.
Đội ngũ cán bộ được sắp xếp đảm bảo số lượng, cơ cấu nhân lực, được đào tạo nâng cao trình độ chuyên môn.
Đặc biệt với sự hỗ trợ của Bộ Y tế, trạm được đầu tư đầy đủ trang thiết bị theo nhu cầu và sử dụng hiệu quả trong chăm sóc sức khỏe cho người dân.
Chứ quá thích, chứ trạm y tế khi T1 chứ có thể 10 rồi.
Thích lắm, biết bà là sống đây lâu rồi, bà điều trị.
Đấy, mọi thứ đi ra thế.
Hơn nữa con cái thì bà cứ đem ra đây, bà con đông ra đây hết chứ bà không đem đi, chưa đi mua hết.
Thực hiện quản lý theo nguyên lý y học gia đình, trạm thực hiện chăm sóc sức khỏe người dân toàn diện, liên tục, phối hợp và lấy bệnh nhân làm trung tâm, hướng tới dự phòng cho cộng đồng.
Trạm y tế đã đẩy mạnh việc khám, sàng lọc, phát hiện các bệnh không lây nhiễm.
Tại cộng đồng để đưa vào quản lý và điều trị nhằm hạn chế biến chứng của bệnh, nâng cao chất lượng cuộc sống cho người dân.
100% người dân trên 40 tuổi trên địa bàn được đo huyết áp.
Gần 50% người trên 40 tuổi được làm xét nghiệm tiểu đường.
Hiện trạm đang quản lý 324 bệnh nhân tăng huyết áp, điều trị cho 162 bệnh nhân, quản lý 46 bệnh nhân đái tháo đường.
Các bệnh nhân phổi tắc nghẽn mãn tính.
Và hen phế quản, bệnh nhân ung thư, tâm thần, động kinh cũng được quản lý, theo dõi.
Với 100% người dân được lập hồ sơ sức khỏe, trong đó có 90% hồ sơ đạt chất lượng.
Trạm đã thực hiện việc quản lý bệnh nhân trên hệ thống hồ sơ sức khỏe điện tử.
Qua hệ thống này, cán bộ trạm nắm được tình hình bệnh trên toàn địa bàn, lịch khám, chữa bệnh, tiền sử bệnh của từng người dân.
Nhất là trong quản lý điều trị bệnh.
Không lây nhiễm như tăng huyết áp, đái tháo đường tại địa phương.
Từ khi triển khai mô hình xã điểm như là đầu tư trang thiết bị và một số chương trình là hỗ trợ về công tác truyền thông.
Thì công tác quản lý và điều trị tăng huyết áp thì đã được nâng lên đáng kể.
Đặc biệt là bệnh nhân điều trị tại trạm về quản lý tăng huyết áp thì 160.
12 bệnh nhân.
Điều trị ổn định và cấp thuốc thường xuyên hàng tháng.
Và theo nguyên lý học gia đình thì trạm cũng đã tổ chức khám sàng lọc và đến tận các thôn xóm truyền thông.
Thì phát hiện những trường hợp là tăng huyết áp và đái tháo đường thì chuyển tuyến.
Và sau thời gian ổn định thì và hồ sơ nhận hồ sơ từ bệnh viện về quản lý điều trị tại trạm.
Cơ sở y tế được xây dựng xanh sạch đẹp. Tinh thần thái độ, trình độ chuyên môn của đội ngũ cán bộ được.
Nâng cao. Số lượng người đến khám và điều trị tăng cao.
Tổng số lượt người khám chữa bệnh điều trị ngoại trú năm 2019 tăng từ 50 đến 60% so với năm 2018.
Đặc biệt, tổng số lượng khám chữa bệnh bảo hiểm y tế tăng 112% so với năm 2007.
Số bệnh nhân chuyển tuyến giảm 57%.
Dịch bệnh trên địa bàn ổn định, công tác tiêm chủng đầy đủ, an toàn.
Trạm đã trở thành địa chỉ tin cậy trong chăm sóc sức khỏe cho người dân tại địa phương. Ở tại Sơn Kim 1 thì hiện nay ngoài là cái trạm điểm ra thì là có cái triển khai lập hồ sơ sức khỏe điện tử đến nay là trên 99%. Đấy là một trong những cái thuận lợi cho người dân.

Cơ chế tài chính tại trạm y tế chưa rõ ràng.
Nhận thức của một số người dân trong phòng chống dịch bệnh, bảo vệ sức khỏe chưa cao.
Nhưng tập thể đội ngũ cán bộ, y bác sĩ của trạm y tế xã Sơn Kim 1 vẫn đang tiếp tục đoàn kết, nỗ lực.